hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bangkok, Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công an và Bộ Ngoại giao cử ngay các đoàn công tác do lãnh đạo bộ làm trưởng đoàn.
Trực tiếp sang Anh để làm việc với nhà chức trách, xử lý các công việc có liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu chính quyền các địa phương có gia đình nạn nhân.
Thực hiện các biện pháp phù hợp, quan tâm, chia sẻ, động viên để họ sớm vượt qua đau thương, mất mát to lớn này.
Tiếp tục các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tư vấn đầu tư Angelina có trụ sở tại phường Đa Cao, quận 1.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết hiện đơn vị đã tiếp nhận đơn tố giác của trên 200 bị hại.
Với số tiền chiếm đoạt gần 286 tỷ đồng.
Qua điều tra ban đầu xác định vào khoảng năm 2017, thông qua hành vi sử dụng pháp nhân.
Của công ty Angelina và công ty đất vàng Hoàng Gia.
Bị can Phạm Thị Tuyết Nhung là giám đốc công ty Angelina đã ký kết các hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng đặt cọc, hứa hẹn mua bán các nền đất của 9 dự án không có thật.
Tại nhiều quận huyện trên địa bàn tp hcm.
Bị can Phạm Thị Tuyết Nhung cùng một số đối tượng có liên quan tìm những người có nhu cầu bán đất.
Có diện tích lớn, từ đó thực hiện việc thỏa thuận mua bán.
Sau đó Nhung thỏa thuận lập ký biên bản đặt cọc mua bán để làm tin.
Tuy việc mua bán chỉ dừng lại ở giai đoạn thỏa thuận nhận tiền cọc.
Không lập thủ tục pháp lý, chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt và cấp phép cho dự án.
Nhưng Nhung đã thuê người để tự lập bản vẽ thiết kế quy hoạch chi tiết 1 trên 500.
Phân thành từng lô nền, thể hiện có cơ sở hạ tầng đầy đủ như điện, nước, thoát nước, đường đi.
Tự đặt tên dự án cho người tổ chức quảng cáo dự án để bán đất ở đô thị nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào tối ngày 1 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng.
Lệnh khám xét đối với Phạm Thị Tuyết Nhung vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mâu thuẫn cá nhân, hai người đàn ông ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra xô xát đánh nhau dẫn đến một người tử vong.
Cụ thể, do mâu thuẫn, ông Nguyễn Văn Oanh sinh năm 1974.
Trú tại thôn Yên Hà, xã Yên Lư và ông Lê Thế Đoàn sinh năm một nghìn.
Chín trăm bảy mươi hai, chú thôn Yên Sơn, xã Yên Lư đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Khiến ông Đoàn bị thương phải đi cấp cứu, sau đó tử vong.
Công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang hiện đang tạm giữ đối tượng Oanh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Hàng chục thiếu niên có độ tuổi từ 14 cho đến 16 tuổi tụ tập về đêm để đi đua xe.
Rồi lấy gạch đá ném vào nhà người dân gây hư hỏng tài sản.
Đó là sự việc xảy ra tại tỉnh Bình Dương.
Vào ngày hôm qua, Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Đoàn Nguyễn Trọng Phúc.
Sinh năm 2003, trú tại thị xã Di An cùng 9 đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản này.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian cuối tháng 10 năm hai nghìn.
Phúc cùng các đối tượng thường xuyên tụ tập vào khoảng 22 giờ đêm đến 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Để chạy xe máy, nẹt pô, lạng lách đánh võng ở nhiều tuyến đường trên địa bàn thị xã Dĩ An.
Sau đó các thiếu niên này tiếp tục dùng gạch đá, vỏ chai bia nhặt được bên đường.
Ném vào nhà dân gây hư hỏng nhiều tài sản và gây bức xúc trong dân.
Dạng sáng ngày 1 tháng 11, công an thị xã Dĩ An phối hợp với công an phường Tân Đông Hiệp.
Đã tổ chức mật phục vây bắt.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Trong khoảng thời gian trên, cả nhóm đã cùng nhau gây ra khoảng 6 vụ ném gạch đá vào nhà dân.
Làm vỡ cửa kính, cửa xe ô tô.
Còn tại Đắk Lắk thì một nhóm thiếu niên có tuổi đời từ 14 cho đến 17.
Đã gây ra 20 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn liên huyện.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện phân loại để xử lý.
Điều đáng nói là nguyên nhân dẫn đến hành vi phạm tội của nhóm thiếu niên này.
Là do đã lún sâu vào ma túy.
Nhóm này ở Buôn Ki, phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chỉ từ 14 đến 17 tuổi và tất cả đều đã bỏ học.
Nhưng điều đáng lo hơn nữa.
Là các em đã lún sâu vào nghiện ma túy.
Để có tiền mua ma túy về sử dụng và chơi game.
Hàng ngày, nhóm này thường tụ tập bàn bạc nhau rồi vào các khu dãy vắng.
Hoặc đi dò la thấy nhà dân nào không có người trông coi thì trộm cắp tài sản.
Em năm nay 17 tuổi, em chơi ma túy cũng được gần một năm.
Giờ thiếu quá không biết lấy gì nên mấy đứa bạn rủ đi trộm cắp.
Để có tiền chơi ma túy.
Nhóm tụi em là có đứa thì lớn tuổi hơn, có đứa thì nhỏ tuổi và tất cả đã nghiện ma túy.
Nhóm tụi em thường thường tụ tập và lên kế hoạch đi trộm cắp để có tiền mua ma túy.
Khi đi dò la, thấy xe máy của người dân dựng ngoài các khu dãy vắng.
Chúng liền dùng công cụ phá khóa lấy cắp.
Ngoài ra, nhóm này còn đột nhập vào nhiều nhà dân trộm cắp tài sản, tiền vàng, tv, máy tính.
Sau đó đem bán lấy tiền chia nhau mua ma túy, chơi game và tiêu xài cá nhân.
Bước đầu, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Chỉ trong mấy tháng gần đây, nhóm thiếu niên này đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp tài sản.
Ở các phường trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Buôn Đôn với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Đây là một cái hồi chuông cảnh báo là cái tình hình nghiện ma túy bây giờ đã đến các cái buôn đồng bào dân tộc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Tình hình nghiện ma túy thì trước đây chủ yếu là thanh niên người Kinh.
Nhưng hiện tại thì.
Số thanh niên người đồng bào dân tộc và các buôn đồng bào dân tộc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột rất là nhiều.
Độ tuổi nghiện ma túy thì rất là trẻ, từ 14 tuổi đến 18 tuổi.
Đây là một cái thực trạng nhức nhối và dẫn đến cái tình hình mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đặc biệt tình hình trộm cắp tài sản của người dân.
Bởi vì không có tiền sử dụng ma túy thì các đối tượng bắt buộc phải đi trộm cắp để bán lấy tiền tiêu xài thỏa mãn cơn nghiện.
Vụ việc trên đây lại tiếp tục rung lên lời cảnh báo về vấn nạn thanh thiếu niên hư hỏng, bỏ học, nghiện ma túy và phạm pháp.
Đã và đang lây lan vào nhiều buôn làng ở Tây Nguyên hiện nay.
Vào chiều qua mùng 2 tháng 11, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 phối hợp cùng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Tham nhũng và buôn lậu, Công an Tp Hcm, đội kiểm soát hải quan và biên phòng Tp Hcm tiến hành mở niêm phong container hàng có dấu hiệu giả mạo nguồn gốc xuất xứ.
Được nhập từ Trung Quốc về cảng Cát Lái.
Theo đó, container hàng chăn màn gối nệm do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su Tatalay Việt Nam là đơn vị đứng tên nhập khẩu.
Trên tờ khai là 317 kiện hàng trọng lượng khoảng 7,2 tấn có xuất xứ từ Trung Quốc với giá trị gần 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi mở niêm phong kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện toàn bộ số hàng trên đã được ghi sẵn tem nhãn nguồn gốc xuất xứ tại Việt Nam.
Hiện cơ quan hải quan đang xác định hành vi giả mạo.
Nguồn gốc xuất xứ hàng hóa của công ty Tatalay, đồng thời xem xét có hay không việc trốn thuế khi gian lận nguồn gốc.
Vì mặt hàng này đóng từ cho đến 25% thuế trên tổng giá trị đơn hàng.
Nếu lô hàng này là giả thì sẽ buộc tái xuất hoặc tiêu hủy theo quy định.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, một vụ vận chuyển trái phép ngà voi qua đường hàng không vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Hải quan tp hcm phối hợp với các đơn vị có liên quan phát hiện bắt giữ.
Cơ quan hải quan tiến hành giám sát trọng điểm chuyến bay VJ 802 từ Bangkok, Thái Lan về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất vào lúc 13 giờ 30 phút trưa ngày 2 tháng 11.
Tiến hành kiểm tra hành lý của một nam hành khách quốc tịch Việt Nam, lực lượng chức năng phát hiện một mẫu vật ngà được cho là ngà voi nguyên chiếc.
Có trọng lượng 1,8 kg và gần 22,5 sản phẩm thực vật nghi là trầm hương thuộc danh mục các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.
Quý hiếm, không được phép săn bắt, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển theo công ước CITES, được đối tượng này cất giấu tinh vi trong hành lý cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, trong cơn bão số 5 vừa qua, thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định được xác định là nơi gánh chịu nhiều thiệt hại.
Nhất là khu dân cư ven đường Quy Nhơn Nhân Hội.
Chia sẻ với những khó khăn của bà con trong 2 ngày nghỉ cuối tuần vừa qua, cán bộ chiến sĩ công an các phường xã đã tranh thủ thời gian tổ chức lao động giúp dân.
Góp một phần khắc phục hậu quả của cơn bão.
Trở về nhà sau khi tránh bão số 5, bà Phạm Thị Hồng Lan ở tổ 48, khu vực 9A, phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, bàng hoàng.
Khi thấy toàn bộ phần mái bằng tôn đã bị thổi bay.
Không chỉ thế, một số mảng tường bị đổ vỡ, gạch đá ngổn ngang bề bộn.
Nhà neo người, con cái ốm đau bệnh tật, bà Lan không biết phải làm sao.
Nắm được tình hình, các cán bộ chiến sĩ công an phường Đống Đa đã đến cùng chung tay với gia đình.
Và hàng xóm tận tình giúp đỡ. Nhà tôi ở từ năm 80 đến nay mà gia đình tôi rất là khó khăn, con tôi bị bệnh tâm thần. Hôm nay tôi nhờ lực lượng chức năng, cơ quan nhà nước giúp đỡ cho tôi.
Cùng chung cảnh ngộ của bà Lan, nhà chị Phạm Thị Ngọc Liễu ở gần đó cũng bị gió bão thổi bay toàn bộ phần mái tôn.
Nhiều vật dụng trong nhà, nhất là bàn ghế, tủ.
Đóng bằng gỗ ép cũng bị thấm nước hư hỏng.
Ngay sau khi hoàn thành việc dọn dẹp đống đổ nát ở nhà bà Lan để kịp cho thợ đóng tôn.
Cán bộ chiến sĩ công an phường đã đến nhà chị Liễu để phụ một tay cùng gia đình khắc phục hậu quả.
Nhà tôi bị sập hoàn toàn, nên nhờ các lực lượng công an phường Đống Đa đến giúp đỡ dọn dẹp nhà cửa.
Gia đình tôi cũng thuộc diện khó khăn.
Ngày nghỉ cuối tuần, ai cũng muốn dành thời gian bên gia đình, người thân, nhất.
Với đặc thù công an cơ sở luôn phải trực ban, trực chiến.
Song các cán bộ chiến sĩ vẫn đến chung tay giúp đỡ người dân.
Xem việc giúp dân như giúp chính gia đình mình.
Công an phường đã phân công nhiều cán bộ chiến sĩ xuống dọn dẹp nhà cửa.
Khiêng gạch, bàn ghế và mái tôn để giúp cho nhân dân ổn định.
Và đồng thời khắc phục những cái hậu quả sau cơn bão đi qua.
Cùng bà con nhân dân ở địa bàn.
Dọn dẹp vệ sinh cái khu dân cư của mình.
Những ngày tới đây, bên cạnh nỗ lực của cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Công an thành phố Quy Nhơn sẽ tham mưu lãnh đạo cấp trên và chính quyền địa phương.
Huy động thêm lực lượng, khẩn trương giúp đỡ các trường hợp neo đơn.
Gia đình chính sách, hộ nghèo sớm vượt qua khó khăn.
Chuẩn bị đối mặt với những diễn biến bất thường của mùa mưa bão.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 3 tháng 11.
Những tin tức đáng chú ý sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và chuyển tới quý vị.
Trong bản tin phát sóng vào lúc 15 giờ chiều nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy
Nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Giàng A Chư sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại đội 1, xã Hua Thanh, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Và đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại đội 9, xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Là đối tượng Hạng A Định, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Tao A, xã Pu Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.